Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nghệ An vừa kiểm tra một xe ô tô chở khách đã phát hiện trên xe vận chuyển số lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Khoảng 15 h 30 phút ngày 5 tháng 5 trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Diễn An, huyện Diễn Châu, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với trạm Cảnh sát Giao thông 51, Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Nghệ An.
Tiến hành kiểm tra ô tô chở khách mang biển kiểm soát 29B 15924 chạy tuyến Hà Nội Vinh, phát hiện trên xe có nhiều thùng xốp chứa các loại thực phẩm như sụn lợn, chân gà rút xương, nầm lợn, lườn ngỗng có tổng trọng lượng 266 kg, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe khai nhận mua số thực phẩm trên qua mạng Facebook với giá 10 triệu đồng và đang vận chuyển vào thành phố Vinh để giao cho một khách hàng thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản tịch thu toàn bộ số hàng nêu trên và xử lý theo quy định.